Trong những ngày tranh tài sôi động vừa qua, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 30.
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau không chỉ thu hút khán giả đến theo dõi.
Mà còn có sức hút hấp dẫn với các nhiếp ảnh gia tới tham gia sáng tác ảnh.
Ghi lại những khoảnh khắc đẹp của giải đấu năm nay.
Với sức hút mạnh mẽ từ các trận thi đấu sôi nổi của giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38.
Các phóng viên ảnh cũng như nhiều nhiếp ảnh gia từ mọi miền Tổ quốc đã cùng nhau tụ họp.
Để tham gia tác nghiệp, ghi lại những khoảnh khắc đẹp của giải đấu.
Với những phong cách chụp khác nhau, mỗi tay máy đến với sân chơi này.
Đều mong muốn có nhiều bức ảnh ấn tượng để giới thiệu đến công chúng.
Mong muốn của tôi thì chụp được những cái khoảnh khắc của các vận động viên.
Ví dụ như là trong cái động tác thể thao nó có nhiều cái rất động tác.
Mình phải nắm bắt được những cái động tác trên cái khuôn mặt họ và những cái động tác họ lúc mà.
Chuyền bóng, phát bóng hoặc là giao bóng.
Không chỉ cuốn hút những nhiếp ảnh gia nam mà giải đấu cũng đã đem lại ấn tượng mạnh mẽ.
Với các nữ nhiếp ảnh gia.
Chị Nguyễn Thị Thúy Hằng cũng không phải ngoại lệ.
Là một người đam mê nhiếp ảnh, được tác nghiệp trong một sự kiện thể thao là điều chị luôn mong đợi.
Và giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 cũng là lần đầu tiên.
Chị có điều kiện được thử sức chụp ảnh thể thao.
Thể thao đòi hỏi phải bắt được những cái khoảnh khắc đó, thì rất là khó, cho nên mình phải chụp.
Với tốc độ nhanh và liên tục.
Rất là nhiều ảnh nhưng mà khó để được có một ảnh ưng ý.
Với sự đổi mới về phương thức truyền thông.
Năm nay, ban tổ chức đã phối hợp với ekip sản xuất chương trình Vẻ đẹp Việt Nam của Truyền hình Nhân dân.
Tổ chức cuộc thi ảnh đồng hành với chủ đề.
Những khoảnh khắc đẹp của giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38.
Nhằm mang đến sân chơi thú vị cho những người đam mê nhiếp ảnh.
Mọi thông tin về cuộc thi mời quý khán giả theo dõi trên trang fanpage của chương trình.
Tại địa chỉ facebook.